Mặc dù thành phố Hồ Chí Minh sẽ chính thức nới lỏng giãn cách để thực hiện mục tiêu kép.
Tuy nhiên vẫn còn nhiều băn khoăn liên quan đến việc có được phép lưu thông.
Giữa tp hcm và năm tỉnh lân cận hay không.
Liệu đây có phải là cơ hội để cởi trói cho thành phố trong việc kết nối chuỗi cung ứng hàng hóa?
Giúp phục hồi kinh tế hay sẽ gây ra những bất cập khó khăn trong công tác phòng chống dịch bệnh?
Mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh gửi công văn khẩn đến Ủy ban nhân dân 5 tỉnh.
Đồng Nai, Bình Dương, Long An, Tây Ninh và Bà Rịa Vũng Tàu.
Để góp ý dự thảo phương án lưu thông giữa Thành phố Hồ Chí Minh với địa phương này.
Theo dự thảo, 5 nhóm có nhu cầu thường xuyên lưu thông giữa các địa bàn là vận tải hàng hóa.
Đưa đón công nhân, chuyên gia, hoạt động công vụ, người dân đi khám chữa bệnh và đi đến sân bay Tân Sơn Nhất.
Đối với hoạt động vận tải hàng hóa, các xe vận tải hàng hóa lưu thông đến và ngang qua Thành phố Hồ Chí Minh.
Phải có giấy nhận diện có mã QR.
Xe có lộ trình quá cảnh qua thành phố Hồ Chí Minh không được dừng, đỗ trong suốt quá trình lưu thông qua địa bàn.
Trừ trường hợp bất khả kháng như phương tiện bị hư hỏng, sự cố kỹ thuật về sức khỏe của người trên xe.
Đối với hoạt động đưa đón công nhân, chuyên gia, doanh nghiệp tổ chức đưa đón từ các tỉnh thành.
Đến trụ sở sản xuất đóng trên địa bàn.
Và ngược lại, phải đáp ứng hai điều kiện là đã tiêm vaccine mũi 1 đủ 14 ngày hoặc đã khỏi bệnh COVID-19.
Có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 còn hiệu lực.
Xe đưa rước công nhân phải là ô tô khách từ 10 chỗ trở lên.
Xe vận chuyển chuyên gia là ô tô 9 chỗ thuộc sở hữu của đơn vị.
Xe cá nhân của chuyên gia hoặc xe thuê từ đơn vị kinh doanh vận tải.
Các công ty doanh nghiệp xây dựng phương án vận chuyển công nhân, chuyên gia cụ thể.
Thông qua đơn vị đầu mối là Ban Quản lý khu chế xuất, khu công nghiệp, Ban Quản lý khu công nghệ cao.
Ủy ban nhân dân các quận huyện và thành phố Thủ Đức, các hiệp hội để đăng ký phương tiện, lộ trình.
Thời gian hoạt động, sau đó gửi Sở Giao thông Vận tải làm thủ tục cấp giấy nhận diện.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh, thành phố có trách nhiệm cấp giấy nhận diện cho xe đưa đón công nhân.
Chuyên gia của các đơn vị từ thành phố Hồ Chí Minh đến làm việc tại địa phương mình sau khi thống nhất phương án.
Tài xế mang theo danh sách và kiểm soát chặt chẽ người đi xe, thực hiện nguyên tắc một cung đường.
hai điểm đến, không được dừng đỗ dọc đường, trừ trường hợp khẩn cấp.
Đối với hoạt động công vụ, công chức, viên chức của các tổ chức chính trị xã hội.
Sở ngành của các tỉnh, thành phố tham gia hoạt động công vụ trên địa bàn.
Và ngược lại, di chuyển bằng ô tô phải đáp ứng 3 điều kiện là tiêm vaccine mũi 1 đủ 14 ngày.
Hoặc đã khỏi bệnh COVID-19, có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 và thư mời, giấy giới thiệu của cơ quan.
Đối với người từ các tỉnh đến tp hcm khám chữa bệnh.
Trừ trường hợp cấp cứu, phải có giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 còn hiệu lực trong vòng 72 giờ.
Và đảm bảo một trong hai điều kiện là có giấy chuyển viện hoặc giấy tái khám của bệnh viện tại tp hcm.
Hoặc xác nhận của chính quyền địa phương, cấp phường xã cho phép di chuyển đến thành phố Hồ Chí Minh để khám chữa bệnh.
Giấy xác nhận cần thể hiện đầy đủ thông tin về người đi khám bệnh, người điều khiển phương tiện và phương tiện.
Hoạt động đi đến sân bay Tân Sơn Nhất được thực hiện theo hướng dẫn của Bộ Giao thông Vận tải.
Tại công văn 8272 và công văn số 8573 về tiếp tục hỗ trợ người có vé máy bay đi nước ngoài.
Đến cảng hàng không quốc tế để thực hiện chuyến bay.
Liên quan đến vấn đề này, ngày hôm qua, Bộ Y tế cũng đã phát đi văn bản hướng dẫn.
Về việc xét nghiệm SARS cov 2 tại các cơ sở sản xuất kinh doanh.
Theo đó, tất cả các cơ sở sản xuất kinh doanh thực hiện xét nghiệm sàng lọc đối với tất cả các trường hợp.
Người lao động có biểu hiện nghi ngờ mắc COVID-19 như ho, sốt, khó thở hoặc có yếu tố dịch tễ liên quan.
Người đã tiêm vaccine ngừa COVID-19 hoặc vừa khỏi bệnh COVID-19 không phải xét nghiệm.
Theo Bộ Y tế, các cơ sở sản xuất kinh doanh cần thực hiện xét nghiệm định kỳ cho người lao động.
Với tần suất như sau.
Các tỉnh, thành phố có nguy cơ rất cao.
Thực hiện xét nghiệm COVID-19 hàng tuần, tối thiểu cho 20% người lao động có nguy cơ cao.
Tổ trưởng tổ sản xuất, quản đốc phân xưởng, lãnh đạo công ty, lễ tân.
Xét nghiệm hàng tuần cho toàn bộ người lao động.
Đối với người cung cấp dịch vụ trực tiếp cho cơ sở sản xuất kinh doanh.
Cung cấp thức ăn, thực phẩm, nguyên liệu vật liệu, dịch vụ bảo vệ, vệ sinh.
Tại các tỉnh thành phố có nguy cơ cao và có nguy cơ, xét nghiệm tối thiểu 2 lần trên một tuần.
Cho 5 đến 10% người lao động đối với người lao động có nguy cơ cao.
Tổ trưởng tổ sản xuất, quản đốc phân xưởng, lãnh đạo công ty, lễ tân.
Xét nghiệm hai lần trên một tuần cho người cung cấp dịch vụ trực tiếp cho cơ sở sản xuất.
Cung cấp suất ăn, thực phẩm, nguyên vật liệu, dịch vụ bảo vệ, vệ sinh.
Bộ Y tế lưu ý không thực hiện đối với người đã tiêm đủ liều vaccine covid mười.
19, liều cuối cùng tiêm trong thời gian ít nhất 14 ngày và không quá 12 tháng.
Hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 trong vòng 6 tháng, nếu có, chỉ khuyến khích, không bắt buộc.
Kỹ thuật xét nghiệm bằng phương pháp RT-PCR hoặc test kháng nguyên nhanh.
Kết quả xét nghiệm phải được báo cáo ngay cho trung tâm y tế cấp huyện.
Nơi cơ sở sản xuất kinh doanh đóng chân, trong khoảng 2 giờ sau khi kết thúc ngày xét nghiệm.
Và báo cáo ngay sau khi có trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Cơ sở sản xuất kinh doanh nếu tự xét nghiệm bằng test nhanh kháng nguyên SARS-CoV-2.
Thì phải được hướng dẫn của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật cấp tỉnh hoặc trung tâm y tế cấp huyện.
Test nhanh kháng nguyên SARS-CoV-2 phải thuộc danh mục đã được cấp số đăng ký lưu hành.
Hoặc cấp giấy phép nhập khẩu của Bộ Y tế.
Cơ sở sản xuất kinh doanh tự chịu trách nhiệm về chất lượng test nhanh kháng nguyên.
Quy trình và kết quả xét nghiệm.
Trung tâm y tế cấp huyện chịu trách nhiệm kiểm tra, giám sát việc thực hiện và tiến hành xử lý ngay.
Đúng quy định khi nhận được báo cáo kết quả xét nghiệm có trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Ngoài ra, lái xe vận chuyển hàng hóa liên tỉnh, thành phố nếu di chuyển từ khu vực đang thực hiện.
Giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 CTTG sang khu vực liền kề đang áp dụng cấp độ nguy cơ dịch bệnh thấp hơn.
Thì việc xét nghiệm COVID-19 phải do cơ sở y tế thực hiện.
Thời gian xét nghiệm theo đúng quy định tại công văn số 5753 BITMT ngày 19 tháng 7.
Về việc xét nghiệm và tạo điều kiện thuận lợi cho người vận chuyển hàng hóa.
Ở một diễn biến khác liên quan đến việc xét nghiệm COVID-19.
Theo lãnh đạo Sở Công Thương Tp Hcm khẳng định.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tạm dừng hỗ trợ kit xét nghiệm nhanh sau ngày 30 tháng 9 cho tài xế của các hãng giao hàng.
Hoạt động vận chuyển hàng hóa bằng xe mô tô có sử dụng công nghệ kết nối với hành khách.
Shipper, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 cho biết nhóm đối tượng này sẽ thực hiện theo hướng dẫn của Sở Công Thương. Thay đổi linh hoạt.
Một doanh nghiệp cho biết, việc các hãng phải lo chi phí xét nghiệm sẽ đẩy giá cước vận chuyển tăng cao.
Không chỉ vậy, với số lượng khoảng 100.000 shipper hoạt động.
Sẽ dẫn đến giá thành của bộ kit xét nghiệm cũng bị nâng lên, gây khó khăn cho doanh nghiệp.
Trước vấn đề trên, trao đổi với phóng viên, một lãnh đạo Sở Công Thương cho biết.
Thành phố chỉ hỗ trợ kit xét nghiệm cho các shipper đến ngày 30 tháng 9.
Sau ngày 30 tháng 9, các hãng sẽ tự lo chi phí xét nghiệm.
Về tần suất xét nghiệm cho các shipper sẽ thực hiện theo hướng dẫn của Sở Y tế tp hcm.
Trước đó, Sở Công Thương đề nghị các đơn vị khẩn trương tổ chức phát các bộ xét nghiệm nhanh kháng nguyên.
Cho đội ngũ shipper để họ tự xét nghiệm và chịu trách nhiệm về tầm soát dịch bệnh của bản thân.
Việc xét nghiệm dựa trên nguyên tắc mẫu đơn hoặc mẫu gộp 3 người với tần suất 3 ngày trên một lần.
Còn tại Hà Nội, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đề xuất cho taxi được hoạt động trở lại.
Đại diện Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết, trong mấy tuần qua,
Diễn biến dịch COVID-19 đã cơ bản được thành phố kiểm soát.
Trong hơn một tuần gần đây, thành phố đã chuyển công tác phòng chống dịch.
Theo chỉ thị 15 của chính phủ.
Việc này tạo điều kiện cho người dân được đi làm, giải quyết công việc.
Đại diện Sở Giao thông Vận tải Hà Nội thông tin.
Tuy nhiên, đại diện Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng cho rằng hiện nay.
Tình hình dịch bệnh tại các tỉnh, thành phố phía Nam và một số địa phương lân cận Hà Nội.
Vẫn còn diễn biến phức tạp, nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Từ các tỉnh, thành phố khác vào Hà Nội vẫn rất cao.
Do vậy, để thực hiện mục tiêu ưu tiên hàng đầu là đảm bảo sức khỏe cho nhân dân.
Và giữ vững an toàn tuyệt đối cho thủ đô.
Đến chiều 30 tháng 9, Sở Giao thông Vận tải chưa nhận được chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Liên quan đến hoạt động của vận tải hành khách công cộng.
Trong đó có xe buýt, xe khách liên tỉnh từ 1 trên 10.
Tuy nhiên, với trách nhiệm của mình và cũng để người dân có phương tiện di chuyển an toàn trên đường.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đang tính đến phương án đề xuất Ủy ban nhân dân thành phố.
Cho phép loại hình taxi được phép hoạt động trở lại theo sự giám sát chặt của các đơn vị có liên quan.
Theo Sở Giao thông Vận tải Hà Nội, so với xe buýt, taxi là loại phương tiện nhỏ, cơ động.
Được quản lý tốt từ doanh nghiệp chủ quản, khi hoạt động chỉ lăn bánh khi có khách.
Cùng với đó, tuy là phương tiện chở khách công cộng, nhưng thành phố cũng không phải chi phí cho hoạt động này.
Nên trong bối cảnh hiện nay, việc cho taxi vào hoạt động để phục vụ nhu cầu của người dân sẽ phù hợp hơn.
Điều kiện để taxi có thể hoạt động trở lại trên đường, đại diện Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết.
Đầu tiên, lái xe, tài xế, người điều hành đã tiêm vaccine phòng chống COVID-19.
Phương tiện và người ngồi trên xe phải tuân thủ nghiêm quy định phòng chống dịch theo nguyên tắc 5K.
Đặc biệt, mỗi doanh nghiệp taxi khi hoạt động chỉ huy động tối đa 50% số lượng xe hiện có ra đường.
Như vậy có thể thấy rằng cả thành phố Hồ Chí Minh.
Và Hà Nội đều đang tìm phương án tốt nhất để sớm đưa nhịp sống bình thường mới trở lại.
Trong đó vấn đề khôi phục, phát triển kinh tế là nhiệm vụ trọng tâm hàng đầu.
Bên cạnh công tác phòng chống dịch bệnh.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.